Một đối tượng truy nã đặc biệt đang lẩn trốn tại quận Bắc Tử Liêm, Hà Nội.
Đã bị phòng an ninh điều tra công an tỉnh Hải Dương bắt thành công.
Đối tượng truy nã bị bắt giữ là Lê Văn Tuấn, sinh ngày 14 tháng 8 năm 1999.
Ở thôn Đoài, xã Hồng Lạc, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Tuấn là đối tượng truy nã đặc biệt, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Hà.
Truy nã ngày bảy tháng mười hai năm 2022 về tội cố ý gây thương tích.
Tuấn bị bắt khi đang lẩn trốn tại khu vực đường Cầu Diễn, phố Minh Khai, quận Bắc Tử Liêm, Hà Nội.
Đối tượng Tuấn sau đó đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Hà.
Tiếp tục thụ lý, điều tra theo thẩm quyền.